Thì người ta sử dụng đúng cái khuôn viên đó và người ta đưa vào cái hình ảnh của người ta, mặc dù là cái quy mô của hai dự án hoàn toàn khác nhau. Theo đánh giá của các chuyên gia, việc nhập nhèm tên gọi, gian lận nhãn hiệu không chỉ xâm phạm quyền lợi của các doanh nghiệp mà còn ảnh hưởng xấu đến quyền lợi của người tiêu dùng.
Các doanh nghiệp cũng chưa, thứ nhất là chưa có kinh nghiệm, thứ hai là cũng chưa nhận thức đầy đủ cái tài sản của mình.
Tôi nghĩ đó cũng chỉ là tên một cái dự án rồi là bỏ qua chẳng hạn. Tôi nghĩ đấy cũng là một cái khiếm khuyết.
Bởi vì lúc ý là anh còn phải tôn trọng quyền lợi của người tiêu dùng nữa.
Các doanh nghiệp thì cho rằng ở các quốc gia trên thế giới, khi phát hiện tài sản trí tuệ bị vi phạm, doanh nghiệp có thể gọi ngay tới đường dây nóng và có cơ quan tiếp nhận, phân loại các vi phạm.
Tuy nhiên tại Việt Nam, hiện có khá nhiều cơ quan về sở hữu trí tuệ, mỗi cơ quan xử lý một vấn đề, nhưng nhiều khi thấy tài sản bị xâm phạm, doanh nghiệp không biết tìm đến ai.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng đây là một cái việc vi phạm cũng rất nghiêm trọng và vì vậy chúng tôi có kiến nghị ngay.
Nhưng mà nói thực là.
Trong cái thủ tục mà hiện nay thì chúng tôi cũng không biết là cơ quan nào sẽ giải quyết cái việc này.
Chúng tôi tìm hiểu thì tất cả những cái này luật pháp mình còn rất là chưa có những cái quy định cụ thể.
Đúng thật là doanh nghiệp hiện nay thì tương đối là lúng túng trong cái việc là xử lý các cái hành vi vi phạm để bảo vệ mình.
Bởi vì để xử lý được thì nó cũng là một cái yếu tố chuyên môn của các cái luật sư chuyên về nhãn hiệu, chuyên về sở hữu trí tuệ.
Và cái hệ thống về cơ quan bảo vệ cái sở hữu trí tuệ Việt Nam nó cũng tương đối là phức tạp.
Có nhiều cơ quan thì thành ra là doanh nghiệp cũng không biết quy trình ở đâu để làm, từ bắt đầu thế nào và cái lựa chọn cái phương thức giải quyết ra sao.
Chính vì thế mà các doanh nghiệp được khuyến cáo là phải tự bảo vệ mình trong những trường hợp bị nhầm lẫn thương hiệu, nên áp dụng các biện pháp hành chính, dân sự để bảo vệ.
Tôi nghĩ là khi mà các doanh nghiệp phải có một cái chiến lược bài bản trong cái việc là lựa chọn đăng ký và bảo vệ cái nhãn hiệu của mình.
Khi mà tiến hành cái dự án thì chúng ta cần phải nghiên cứu.
Cái nhãn hiệu đấy đã đăng ký chưa, nếu mà chưa đăng ký thì chúng ta đăng ký.
Còn nếu mà đã đăng ký rồi thì chúng ta lựa chọn cái tên khác.
Còn khi mà bị vi phạm thì chúng ta có thể lựa chọn các cái biện pháp.
Bởi vì luật Việt Nam hiện nay để cho áp dụng biện pháp hành chính, dân sự và hình sự để bảo vệ.
Theo các chuyên gia, hiện nay chi phí để đăng ký nhãn hiệu tại Việt Nam trong thời gian 10 năm chưa đến 100 đô la Mỹ.
Vì vậy, doanh nghiệp nên tự bảo vệ mình bằng việc đăng ký thương hiệu, nhãn hiệu.
Về phía các doanh nghiệp thì đang rất mong các tổ chức, các cơ quan chức năng thiết lập đường dây nóng.
Cung cấp thêm dịch vụ luật sư để hỗ trợ doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, các cơ quan quản lý cần tăng nặng hình phạt, đưa vào xử lý hình sự, cấm hoạt động đối với những doanh nghiệp vi phạm.
Tiếp tục chương trình sẽ là những thông tin bất động sản đáng chú ý khác, mời quý vị cùng theo dõi.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Nhằm mục đích quảng bá tầm vóc, tiềm năng của thị trường bất động sản Việt Nam.
Tạo cơ hội kết nối đầu tư, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm phát triển bất động sản quốc tế.
Nhìn trên tổng quan, Việt Nam là quốc gia vô cùng hấp dẫn cho đầu tư bất động sản.
Đặc biệt là phân khúc bất động sản nghỉ dưỡng khi tiềm năng của phân khúc này hiện nay vẫn còn khá lớn.
Cùng với đó là định hướng của chính phủ đưa ngành du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Đến với hội nghị bất động sản quốc tế IREC 20.
Chúng ta mong muốn tạo ra một cái sân chơi lớn, thu hút các nhà đầu tư quốc tế.
Đặc biệt là người Việt Nam ở nước ngoài và các nhà đầu tư bất động sản.
Từ các quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Tập đoàn CEO tập trung hướng tới cái phát triển về bất động sản và bất động sản nghỉ dưỡng.
Tại các khu vực mà có tiềm năng phát triển du lịch như Phú Quốc, Vân Đồn, Nha Trang.
tập đoàn ceo sẽ hướng tới
Sẽ hướng tới là một cái chuỗi cung ứng du lịch và đặc biệt là phát triển các cái khu nghỉ dưỡng.
Để thu hút khách quốc tế cũng như là để đồng hành cùng với sự phát triển du lịch của Việt Nam.
Vì vậy, việc tham dự hội nghị bất động sản quốc tế là cơ hội để các doanh nghiệp bất động sản trong nước.
Tiếp cận xu hướng, tạo dựng sản phẩm phù hợp với nhu cầu và tình hình địa phương.
Cũng như tìm kiếm cơ hội hợp tác.

Hiện Bộ Tài chính đang gửi xin ý kiến về dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 140/2016 NĐ-CP.
Về lệ phí trước bạ như sau.
Nhà đất được bồi thường, tái định cư, kể cả nhà đất mua bằng tiền được bồi thường, hỗ trợ.
Khi nhà nước thu hồi nhà, đất theo quy định của pháp luật.
Đề xuất này nhằm đảm bảo đồng bộ với quy định của pháp luật đất đai về bồi thường, hỗ trợ khi nhà nước thu hồi đất.
Và pháp luật lệ phí trước bạ về miễn lệ phí trước bạ đối với trường hợp nhà, đất được bồi thường.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Sở Xây dựng cung cấp danh sách các dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Đang triển khai trong giai đoạn 2018-2019 và những năm tiếp theo để phổ biến công khai việc cho vay thuê.
Thuê mua, mua nhà ở xã hội đến các đối tượng được thụ hưởng.
Theo đó, Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh được giao đề xuất Trung ương bố trí vốn đầu tư phát triển để thực hiện.
Cấp bù chênh lệch lãi suất cho vay nhà ở xã hội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ xem xét phân bổ nguồn vốn cho các quận huyện để triển khai thực hiện cho vay.
Trên cơ sở chi tiêu kế hoạch tín dụng được Trung ương giao.
Thưa quý vị, theo quan niệm của người Việt, tháng 7 âm lịch là tháng Ngâu hay còn gọi là tháng cô hồn.
Người dân thường hay kiêng việc mua sắm, nhất là buôn bán bất động sản.
Tuy nhiên, phân khúc bất động sản tâm linh hay còn gọi là bất động sản nghĩa trang lại rất sôi động trong tháng 7.
Một lượng lớn người dân quan tâm đặt mua để tỏ lòng thành kính, báo đáp đấng sinh thành nhân mùa lễ Vu Lan báo hiếu.
Theo nhiều đơn vị cung ứng dịch vụ đất nghĩa trang, vào tháng 7 âm lịch, số lượng đặt hàng các phần đất tăng cao hơn hẳn so với các tháng trong năm.
Bởi lẽ tháng 7 âm lịch cũng là tháng Vu Lan báo hiếu, nhiều người con hiện nay đã lựa chọn cách mua đất nghĩa trang như một món để dành cho cha mẹ sau này.
Là một người con thì thường thường là chúng tôi cũng phải chuẩn bị những cái sinh phần cho những người mất.
Là một trong những cái việc rất là quan trọng, nó cũng thôi thúc tôi cũng lên đây để tìm hiểu về dự án.
Tôi muốn mua một cái mảnh đất để chuẩn bị cho bố mẹ mình.
Tôi thấy rằng là mình nên có một cái nhìn thoải mái hơn, nhẹ nhàng hơn về cái vấn đề chúng ta sẽ đi tìm cho mình một cái mảnh đất để có thể là không những để cho chúng ta đâu.
Mà cho ông bà, cho bố mẹ, cho những cái người ở cái thế hệ trước có một cái nơi để.
Sau này con cháu có thể tìm về một cách thoải mái.
Theo khảo sát, đất ở những nghĩa trang đẹp như công viên, phong thủy tốt thường có giá khá đắt, khoảng 8 triệu đồng trên một mét vuông.
Trong tháng 7 âm lịch, lượng giao dịch, đặt hàng tăng gấp 3 đến 4 lần so với các tháng khác trong năm.
Hiện tại thì trong tháng 7 này thì lượng khách hàng sẽ tăng lên tương đối nhiều.
Tại vì như tôi nói ban đầu là tất cả các cái gia đình ấy là đều có cái hướng là coi như dành những phần quà cho những người thân trong gia đình của mình.
Mà coi như là cao tuổi như bố mẹ, ông bà.
Hiện nay hầu hết các dự án đất nghĩa trang đều phát triển theo hướng công viên nghĩa trang.
Nghĩa là dự án phải được quy hoạch bài bản, thoáng mát và yếu tố dịch vụ cần phải đặt lên hàng đầu.
Đối với một dự án công viên nghĩa trang, ngoài yếu tố chất lượng dự án, giá cả.
Thì yếu tố tâm linh quyết định đến 80% sự thành công trong các cuộc giao dịch.
Chính bởi vậy, dù bất động sản nghĩa trang vào tháng cô hồn không cần quảng cáo rầm rộ.
Áp dụng các chương trình khuyến mãi hấp dẫn nhưng vẫn thu hút được khách hàng.
Cũng vì thế mà giá đất nghĩa trang trong thời điểm này thường tăng từ 10 đến 20% so với các tháng khác trong năm.